Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Long Thành đang tạm giữ đối tượng có hành vi đốt xe máy vi phạm trên xe tải chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến quốc lộ 51 đoạn thuộc xã Lộc An, huyện Long Thành.
Thông tin ban đầu vào lúc 21 h 10 phút tối ngày 28 tháng 4, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 51.
Khi đến đoạn xã Lộc An, huyện Long Thành, một người đàn ông điều khiển xe máy bị lập biên bản vì vi phạm nồng độ cồn và bị tạm giữ phương tiện.
Ngay khi lực lượng cảnh sát giao thông vừa cẩu xe lên thùng xe tải chuyên dụng thì người đàn ông này đã tự ý trèo lên thùng xe tải của lực lượng cảnh sát giao thông và bất ngờ châm lửa đốt xe máy.
Lúc này trên thùng xe chuyên dụng có 4 chiếc xe máy vi phạm nên bị cháy lan. Tổ công tác đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an sau đó.